Trả lời câu hỏi về việc hoãn thi hành luật quy hoạch, đại diện Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho hay.
Thông tin Bộ Kế hoạch và Đầu tư trình Chính phủ ra nghị quyết hoãn thi hành luật là không chính xác.
Chính phủ và các bộ ngành đang tháo gỡ một số vướng mắc trong triển khai thực hiện trước khi các quy hoạch mới được lập phê duyệt.
Do đây là luật có tác động lớn nên Bộ Kế hoạch và Đầu tư phải sửa 37 luật liên quan.
Thưa quý vị, việc thu phí không dừng là nhu cầu tất yếu để bảo đảm tính công khai minh bạch tại các trạm.
Trước sự chậm trễ của các nhà đầu tư, Bộ Giao thông Vận tải đã gia hạn đến 30 tháng 6 tới các trạm BOT.
Theo đó, các trạm phải hoàn thành việc lắp đặt hệ thống thu phí không dừng.
Còn theo chỉ đạo của chính phủ, đến hết tháng 12 năm 2019, công nghệ thu phí không dừng phải triển khai đồng loạt.
Vậy liệu Bộ Giao thông Vận tải có hoàn thành nhiệm vụ hay không?
Khi công tác này hiện vẫn còn quá nhiều khó khăn.
Mời quý vị đến với ghi nhận ngay sau đây.
Trong tổng số 44 trạm bot thuộc giai đoạn 1 thu phí không dừng.
Thì hiện còn 14 trạm cuối năm nay mới hoàn thành việc lắp đặt.
Giai đoạn 2 có 33 trạm mới hoàn thành công tác đấu thầu.
Dự kiến cũng sẽ lắp đặt và vận hành trong năm nay.
Công tác lắp đặt dù được đánh giá là bảo đảm tiến độ.
Nhưng hiện mới chỉ 30% phương tiện gián thẻ sử dụng dịch vụ này.
Khó khăn lớn nhất là hầu hết các nhà đầu tư bot chưa ký phụ lục hợp đồng với bên cung cấp dịch vụ.
Doanh thu của chúng tôi rất là thấp.
Mà hiện nay là thu phí không dừng đưa vào thì lại.
Chúng tôi coi như phải ký hợp đồng.
Thuê lại một cái đơn vị cung cấp dịch vụ thu phí.
Tỷ lệ phần trăm mà nhà cung cấp dịch vụ được hưởng.
Thì đối với chúng tôi quả thực là một con số rất lớn.
Tại vì sao?
Vì chúng tôi thu phí không đảm bảo được.
Không đủ chi trả lãi vay ngân hàng.
Với cái tỷ lệ phần trăm này chúng tôi không thể chịu nổi.
Theo quy định trước.
Công ty thu phí tự động VETC được hưởng phí dịch vụ bằng 50% chi phí tổ chức thu của nhà đầu tư BOT.
Nên đã gây ra nhiều cuộc tranh chấp giữa hai bên không.
Đi đến hồi kết.
Đến thời điểm hiện tại bây giờ.
Thì gần như toàn bộ các cái hợp đồng.
Hoặc là phụ lục hợp đồng dịch vụ.
Giữa nhà đầu tư BO và nhà đầu tư BOT.
Chưa ký được.
Đây là một nguyên nhân cốt yếu.
Mà ảnh hưởng đến cái tiến độ thực hiện cái dự án này.
Theo một số chuyên gia.
Liên quan đến lợi ích của nhiều chủ thể.
Thì cơ quan quản lý phải dùng quyền lực.
Buộc các bên phải thực hiện để bảo đảm sự minh bạch.
Để bảo đảm tiến độ đề ra.
Bắt đầu từ 30 tháng 6 tới.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam sẽ tiến hành.
Phân làn dành riêng cho phương tiện gián thẻ.
Các phương tiện không dán thẻ.
Hoặc gián thẻ không nạp tiền.
mà đi vào làn thu phí tự động sẽ bị xử lý nghiêm.
Đồng thời sẽ mạnh tay xử lý nhà đầu tư nào.
Vẫn chưa ký hợp đồng.
Với nhà cung cấp dịch vụ.
Đến thời điểm này.
Thì thời gian, tức là không còn thời gian.
Gia hạn hoặc các thứ.
Cho nên dứt điểm.
Tất cả các lỗi.
Giữa nhà đầu tư hay BO.
Mà không thực hiện được.
Theo chỉ đạo của Chính phủ.
Thì bắt buộc là phải tạm dừng thu phí.
Tức là sau 30 tháng 6.
Thì như thế thì mới kịp.
Tiến độ của Chính phủ.
Có thể nói, sau nhiều lần lỗi hẹn.
Với người dân.
Thì động thái kiên quyết của Tổng cục Đường bộ.
Bộ Giao thông Vận tải được kỳ vọng.
Sẽ mang lại hiệu quả tích cực.
Trong việc triển khai đồng bộ hệ thống thu phí không dừng.
Tại tất cả các trạm bot.
Hôm qua, Ủy ban.
hôm qua ubnd tỉnh hà nội
Nam đã tổ chức hội nghị tổng kết.
10 năm thực hiện chiến lược phát triển văn hóa.
Đến năm 2020 trên địa bàn tỉnh Hà Nam.
Với quá trình 10 năm thực hiện chiến lược.
Hà Nam đã đạt được nhiều kết quả.
Toàn tỉnh đã có 198 di tích được xếp hạng.
Di sản văn hóa phi vật thể.
Được đưa vào danh mục quốc gia.
Trên 100 lễ hội được tổ chức quản lý tốt.
Hoạt động tín ngưỡng văn hóa tâm linh.
Được bảo đảm theo đúng quy định của pháp luật.
Các phong trào văn hóa thể thao được phát triển mạnh mẽ.
Với 953 câu lạc bộ, tổ đội văn nghệ.
Gần 1.000 câu lạc bộ hoạt động thể thao.
Các tổ chức cá nhân đã ủng hộ.
Đóng góp kinh phí hàng trăm tỷ đồng.
Phát triển thể dục thể thao.
Trên 1.000 tỷ đồng cho hạ tầng, kỹ thuật, dịch vụ du lịch.
Thưa quý vị, Sở Du lịch Quảng Bình vừa phối hợp với Google.
Triển khai quảng bá du lịch các điểm đến.
Tại miền Trung trên nền tảng video lớn nhất là.
YouTube và Thư viện Văn hóa Nghệ thuật trực tuyến.
Hàng đầu thế giới Google Arts and Culture.
Sở Du lịch Quảng Bình là đối tác.
Ký kết hợp đồng với Google Arts and Culture.
Làm đại diện đầu mối cho các tỉnh, thành phố.
Gồm Quảng Bình, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam.
Và phối hợp với Google châu Á Thái Bình Dương.
Triển khai chiến dịch quảng bá du lịch văn hóa.
Chiến dịch quảng bá gồm.
Chương trình quảng bá của các địa phương.
Trên thư viện Google Arts and Culture.
Và chương trình khám phá vẻ đẹp du lịch.
Và văn hóa Việt Nam.
Chương trình có kế hoạch triển khai.
Trên thư viện Google Arts and Culture.
Vào quý 3 năm hai nghìn.
Thành phố Hồ Chí Minh phấn đấu đến năm 2000.
Giảm thiểu tối thiểu 10% đơn vị sự nghiệp công lập.
Các địa phương quyết liệt ngăn chặn dịch tả lợn châu Phi.
Thưa quý vị, vừa qua dự án nhà ở xã hội.
Với quy mô 5,2 ha.
Cung cấp 1.030 căn hộ.
Tại khu đô thị mới Thanh Lâm.
thành lâm đại thịnh hai
Thuộc địa bàn huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Đã được khởi công.
Như vậy, hơn 2 năm kể từ khi gói tín dụng hỗ trợ nhà ở.
Tỷ kết thúc.
Hà Nội mới có thêm một dự án tương tự có quy mô lớn.
Đây cũng là dự án trọng điểm.
Trong chương trình phát triển nhà ở xã hội.
Của tổng công ty HUD.
Dự án nhà ở xã hội tại khu đô thị mới.
Thanh Lâm Đại Thịnh 2.
Có tổng vốn đầu tư hơn 600 tỷ đồng.
Quy mô dự án bao gồm 14 khối nhà.
Chiều cao 6 tầng.
Với thiết kế các căn hộ có diện tích từ 52 đến 69 m hai.
Giá bán dự kiến là 8 triệu đồng một mét vuông.
Ưu thế của dự án là vị trí thuận lợi.
Kết nối với trung tâm hành chính huyện Mê Linh.
Bằng tuyến đường rộng 48 m.
Kết nối thuận lợi với sân bay Nội Bài.
Và các tuyến giao thông huyết mạch của thành phố.
Cùng với việc đầu tư công trình nhà ở.
Với tư duy đầu tư đổi mới.
Tổng công ty HUD rất chú trọng đến đầu tư hạ tầng kỹ thuật.
Công viên, cây xanh, không gian sinh hoạt cộng đồng.
Các tiện ích cho cư dân.
Nhằm tạo môi trường sống xanh, hấp dẫn, ấn tượng.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa chỉ đạo các đơn vị có liên quan.
Kịp thời cung cấp giải pháp tháo gỡ khó khăn.
Vướng mắc trong quá trình thực hiện nhiệm vụ cải cách hành chính.
Tránh tình trạng không hoàn thành đúng tiến độ.
Nâng cao vị trí xếp hạng ba bộ chỉ số cải cách hành chính.
Công bố quy trình, thời gian xử lý hồ sơ công việc của Ủy ban nhân dân thành phố.
Thống nhất phương án ghi nhận thái độ của người dân, doanh nghiệp các cấp.
Để kịp thời vận hành các quy trình nghiệp vụ liên thông nhóm thủ tục hành chính.
Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu đến ngày 15 tháng 7 năm 2020.
Có ít nhất 20 quy trình phải được duyệt và vận hành thử nghiệm trên hệ thống liên thông điện tử.
đến ngày ba mươi một tháng bảy năm hai nghìn mười chín
Thì các quy trình còn lại phải được duyệt và vận hành thử nghiệm trên hệ thống liên thông điện tử.
Và đến cuối năm, tất cả quận huyện sẽ triển khai ứng dụng này.
Đảm bảo thực hiện tiếp nhận, xử lý.
Phản hồi các phản ánh của người dân một cách thuận tiện và nhanh chóng.
Đồng thời đánh giá sự hài lòng việc giải quyết thủ tục hành chính tại 3 cấp.
Theo Nghị định số 61/2018 NĐ-CP.
Phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao hướng đến nông nghiệp sạch.
Là một trong những nhiệm vụ ưu tiên trong tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Hiểu được mục tiêu trên, trong những năm qua.
Tỉnh Bắc Ninh tập trung áp dụng nhiều tiến bộ khoa học kỹ thuật và công nghệ trong trồng trọt và chăn nuôi.
Mô hình trồng dưa lưới ứng dụng công nghệ cao của anh Nguyễn Đăng Cường.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Lucavi tại huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
được triển khai từ năm hai nghìn mười
Với số vốn đầu tư ban đầu hơn 3 tỷ đồng cho hệ thống nhà lưới rộng 2.100 m hai.
Và hệ thống tưới tiêu theo công nghệ Nhật Bản.
Anh Cường bắt tay vào trồng dưa lưới.
Đây được xem là giải pháp hiệu quả nhằm giảm sâu bệnh, tăng chất lượng, năng suất và hình thức quả dưa.
So với phương pháp truyền thống.
Với mỗi năm bốn vụ trồng dưa, anh Cường có thể thu lãi khoảng 1,6 tỷ đồng một năm.
Đối với trang trại của công ty Nuovi chúng tôi thì hiện tại là đang chăm sóc theo định hướng hữu cơ.
Theo tiêu chuẩn mà organic châu Âu.
Lên cái tiêu chuẩn đưa ra rất là ngặt nghèo.
Trong quá trình chăm sóc thì chúng tôi chỉ bón duy nhất một sản phẩm, đó là đạm cá sinh học hữu cơ thôi.
ngoài ra chúng tôi không bón và cũng không bán
Không phun một cái gì hết.
Để đào tạo quả dưa được mẫu mã cũng như là sắc như vậy.
Thì nó phải cái người chăm sóc cũng như là cái quy trình nó phải chuẩn ngay từ ban đầu.
Phát triển nông nghiệp công nghệ cao đang trở thành xu hướng phát triển nông nghiệp.
Tuy nhiên hiện nay các mô hình đang gặp phải nhiều khó khăn.
Do muốn phát triển được, chủ đầu tư cần có nguồn vốn lớn, trình độ quản lý.
Việc tích tụ đất đai còn hạn chế.
Vì vậy, đòi hỏi các cơ quan quản lý cần có giải pháp hỗ trợ.
Hỗ trợ 100%.
Kinh phí lần đầu cho những cơ sở sản xuất nông nghiệp.
Được cấp giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Hoặc là đạt tiêu chuẩn VietGAP.
Rồi đạt tiêu chuẩn GMP, rồi Global Gap.
Và các cái sản phẩm phù hợp với tiêu chuẩn Việt Nam về nông nghiệp hữu cơ.
Thứ ba nữa là thực hiện hỗ trợ 50% chi phí đầu tư.
Đổi mới trang thiết bị.
Rồi công.
Ạ.
Ứng dụng công nghệ cao.
Công nghệ mới trong sản xuất nông nghiệp.
Để tạo điều kiện khuyến khích cho các chủ trang trại, các doanh nghiệp.
Tiếp thu, triển khai ứng dụng có hiệu quả.
Các cái công nghệ mới vào sản xuất.
Hiện nay, toàn tỉnh Bắc Ninh có 13 vùng, 30 mô hình trồng trọt.
Hàng chục trang trại, doanh nghiệp chăn nuôi.
Hàng trăm mô hình nuôi trồng thủy sản ứng dụng nông nghiệp công nghệ cao.
Mục tiêu của Bắc Ninh trong những năm tới.
Là nâng tỷ trọng giá trị sản xuất nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Đến năm 2020 chiếm từ 25 đến 30% tổng giá trị sản xuất nông nghiệp của cả tỉnh.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành kế hoạch thực hiện chương trình hành động số 33.
Ngày 16 tháng 4 năm 2019 của Thành ủy về thực hiện nghị quyết 19 của hội nghị lần thứ 6.
Ban Chấp hành Trung ương khóa 12 về tiếp tục đổi mới hệ thống tổ chức và quản lý.
Nâng cao chất lượng và hiệu quả hoạt động của các đơn vị sự nghiệp công lập.
Theo đó, thành phố phấn đấu đến năm 2021 giảm tối thiểu 10% đơn vị sự nghiệp công lập.
Và 10% biên chế sự nghiệp hưởng lương từ ngân sách nhà nước so với năm 2017.
Có 10% đơn vị tự chủ tài chính, giảm bình quân 10% chi trực tiếp từ ngân sách nhà nước.
cho các đơn vị sự nghiệp công lập so với giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn hai mươi
Hoàn thành việc chuyển đổi các đơn vị sự nghiệp kinh tế và sự nghiệp có đủ điều kiện.
Thành công ty cổ phần, trừ các bệnh viện, trường học và nhà thiếu nhi.
Hoàn thành lộ trình tính giá dịch vụ sự nghiệp công đối với một số lĩnh vực cơ bản như y tế, giáo dục đào tạo, giáo dục nghề nghiệp.
Tại Quảng Ngãi hiện đã ghi nhận 4 ổ dịch tả lợn châu Phi.
Hiện nay công tác khoanh vùng, bao vây, khống chế ngăn chặn không cho căn bệnh này lây lan đang được các địa phương tập trung triển khai.
Ổ dịch tại xã Đức Hòa, huyện Mộ Đức là ổ dịch mới nhất và là ổ dịch thứ tư được ghi nhận trên địa bàn tỉnh.
Ổ dịch này được phát hiện trên đàn lợn của 4 hộ chăn nuôi với hơn 130 con lợn bị tiêu hủy.
Sau khi tiến hành tiêu hủy theo quy định, cơ quan thú y đã khoanh vùng, phun thuốc và giải vôi bột tiêu độc.
Khử trùng môi trường chung quanh ổ dịch nhằm khống chế dập tắt ổ dịch.

Đến thời điểm này, tỉnh Quảng Ngãi ghi nhận 4 ổ dịch, hơn 300 con lợn nhiễm dịch đã được tiêu hủy.
Trước nguy cơ lây lan, tỉnh Quảng Ngãi đã tiến hành phun hóa chất tiêu độc khử trùng tại điểm dịch và vùng phụ cận.
Địa phương cũng phát đi cảnh báo về nguy cơ lây lan, đồng thời hướng dẫn người chăn nuôi cách nhận biết dấu hiệu lợn bệnh.
Vệ sinh chuồng trại đúng cách, tuân thủ đúng khuyến cáo của ngành chức năng về chăm sóc lợn. Được cảnh báo và tăng cường công tác trách nhiệm của các ngành các cấp và các xã thị trấn ở trong cái hoạt động kiểm soát dịch bệnh. Thì từ ngày 8 tháng 6 đến giờ thì có ổ dịch đầu tiên thì đến.
Tất cả các cái ổ dịch trên tình hình chăn nuôi và dịch bệnh địa bàn huyện tức là chưa phát hiện thêm một ca mới nào. Thực hiện chỉ đạo của Trung ương về các biện pháp cấp bách phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Ngành thú y của tỉnh Quảng Ngãi cũng đang phối hợp chặt chẽ với chính quyền cơ sở.
Tiến hành đồng bộ nhiều giải pháp nhằm hạn chế thấp nhất nguy cơ lây lan.
Bảo vệ đàn lợn, tránh thiệt hại cho người chăn nuôi.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố Cần Thơ vừa công bố bệnh tả lợn châu Phi.
Đã ghi nhận thêm tại 21 hộ chăn nuôi của 19 ấp, khu vực Cái Răng, Bình Thủy, Thốt Nốt, Phong Điền, Cờ Đỏ và Vĩnh Thạnh.
Tổng đàn lợn là 728 con, số lợn đã tiêu hủy là 430 con, khối lượng hơn 27,5 tấn.
Như vậy, tính đến thời điểm này, tả lợn đã được ghi nhận tại 307 hộ nuôi.
Ở tất cả 9 quận huyện trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Tổng số lợn nhiễm bệnh là 8.920 con, trong đó lợn bệnh là 4.397 con, chết 2.038 con, số lợn tiêu hủy là 8.233 con.
Ngành thú y thành phố Cần Thơ đã lập 23 chốt tạm thời để kiểm định chặt chẽ việc vận chuyển, mua bán, giết mổ động vật trên địa bàn.
Tổ chức tiêu độc khẩn cấp và vận động người chăn nuôi khử trùng môi trường, chăn nuôi an toàn.
Bên cạnh đó công khai mức hỗ trợ chủ vật nuôi có đàn mắc bệnh, nghi mắc bệnh buộc phải tiêu hủy.
Tính đến ngày hôm qua, bệnh tả lợn châu Phi đã có mặt tại 4 địa phương trong tỉnh Bình Thuận.
Hàm Thuận Bắc là huyện mới nhất vừa công bố có dịch tả lợn châu Phi.
Để khống chế, các địa phương tăng cường huy động mọi nguồn lực ngăn chặn và ứng phó khẩn cấp.
Thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng chống bệnh theo quy định của luật thú y và các văn bản chỉ đạo của các cấp, các ngành.
Tạm dừng các hoạt động mua bán, vận chuyển lợn nhiễm, nghi nhiễm bệnh.
Đặc biệt tại các vùng dịch, yêu cầu thực hiện các biện pháp bao vây, lập các chốt kiểm dịch, hướng dẫn việc đi lại.
Và thực hiện nghiêm cấm người không có nhiệm vụ vào nơi có lợn nhiễm bệnh.
Đến nay toàn tỉnh đã tổ chức tiêu hủy trên 1.000 con lợn.
Hôm qua, bài thi tổ hợp khoa học xã hội đã kết thúc, khép lại kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2000.
Tại cụm thi tỉnh Hà Nam, trừ môn thi tiếng Nga, tiếng Nhật, tất cả các môn thi đều có thí sinh vắng thi.
Số lượng bỏ thi các môn đã đăng ký là 141 em. Cả 3 ngày thi, thời tiết khu vực Hà Nam khá nóng bức.
Nhiều điểm thi có các phòng quạt chạy điện yếu, làm cho thí sinh và cán bộ coi thi khá mệt.
Tuy nhiên, an ninh trật tự được bảo đảm tại 23 điểm thi.
Kỳ thi tốt nghiệp Trung học phổ thông quốc gia năm 2019, Lai Châu có 18.275 lượt thí sinh đăng ký dự thi ở các môn.
Tuy chịu ảnh hưởng của mưa lũ nhưng nhờ làm tốt công tác dự báo, chuẩn bị và hỗ trợ.
Nên trong 84 lượt vắng thi, không có em nào vắng mặt vì mưa lũ.
Trước ngày thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia năm nay, Lai Châu chịu trận mưa lũ gây thiệt hại lớn về người và tài sản.
Nhờ rút kinh nghiệm từ mùa thi năm 2018 mà Ban chỉ đạo thi tốt nghiệp trung học phổ thông đã kiến nghị các huyện.
Có chính sách hỗ trợ thí sinh có hoàn cảnh khó khăn, thí sinh xa điểm thi có kinh phí ăn ở nội trú và gần điểm thi.
Để các thí sinh yên tâm tham dự kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông an toàn và thuận lợi.
Ngoài những học sinh được hưởng chế độ chính sách trong quá trình học thì các huyện còn hỗ trợ thêm cho các em học sinh có điều kiện đặc biệt khó khăn.
Những em học sinh do vị trí địa lý, do điều kiện khó khăn được hỗ trợ thêm với mức trung bình từ 280.000 đến 400.
Tùy theo huyện, một học sinh.
Trong 4 ngày thi.
kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn mười chín
Tại Lai Châu, các thí sinh và cán bộ.
Coi thi đều thực hiện đúng quy chế.
Không có trường hợp nào bị kỷ luật do vi phạm quy chế.
Việc vận chuyển, bảo quản và sử dụng.
Đề thi đều an toàn và bảo đảm đúng quy chế.
Ban chỉ đạo tỉnh bảo đảm.
Chậm nhất trưa ngày 28 tháng 6.
Tất cả các bài thi của thí sinh sẽ về đến Sở Giáo dục và Đào tạo.
Năm nay cái quân số thi.
Của học sinh Lai Châu là không có một trường hợp nào.
Do thời tiết thiên tai.
Ảnh hưởng đến cái vấn đề thi.
Chỉ có một số vắng thi là do.
Ốm hoặc là bỏ thi thôi.
Chứ không có cái điều kiện này cả.
Năm nay có thể nói là một cái kỳ thi.
Ban chỉ đạo cấp tỉnh này cho là.
Chuẩn bị rất chu đáo, chặt chẽ.
Đúng quy trình và.
Nói tóm lại là các em làm bài.
Là rất là tốt.
Nếu trong trường hợp mà vận chuyển bài thi.
Về tỉnh mà có vấn đề về.
Giao thông, mưa lũ.
Thì nếu mà cái xe không đi được.
Thì chúng tôi sẽ có phương án.
Cái ban chỉ đạo cấp tỉnh sẽ điều xe tăng bo.
Ở bên này bên kia.
Để chuyển bài sang.
Và lại lên xe của ba trường cấp tỉnh.
Về Lai Châu bằng mọi giá.
Thì trong chiều 27.
Hoặc trưa 28.
Thì tất cả các bài thi ở các cái điểm thi.
Mặc dù là xa nhất cũng phải tập trung.
Tập kết về cái địa điểm ở.
Ngoài công tác hỗ trợ thí sinh tham gia kỳ thi.
Ban chỉ đạo thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Quốc gia tỉnh Lai Châu đã chỉ đạo chặt chẽ.
Từ công tác chuẩn bị điểm thi.
Giám thị coi thi, thanh tra.
Đến việc vận chuyển đề thi và bài thi.
Đều có các phương án dự phòng.
Nhờ vậy mà mặc dù kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia.
Tại Lai Châu diễn ra trong điều kiện mưa lũ.
Nhưng vẫn diễn ra an toàn, nghiêm túc.
và đúng quy chế.
Nhằm trang bị kỹ năng bơi cho trẻ em.
Nhất là các vùng mưa lũ.
Các địa phương trong tỉnh Quảng Ngãi.
Đã tổ chức nhiều khóa lớp bơi miễn phí cho trẻ em.
Trong dịp hè này.
Các địa phương, ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi.
Tổ chức 17 lớp bơi miễn phí cho trẻ em.
Học sinh lứa tuổi từ 8 đến 16 tuổi.
Các em được huấn luyện viên trang bị.
Kiến thức cơ bản về lý thuyết bơi.
Thực hành bơi ếch, hướng dẫn kỹ năng phòng chống đuối nước.
Kỹ năng đưa nạn nhân vào bờ.
Sơ cứu nạn nhân bị đuối nước.
Từ đầu hè đến nay, tại Quảng Ngãi liên tục xảy ra.
Nhiều vụ đuối nước trẻ em gây ra nhiều nỗi đau.
Cho gia đình cộng đồng.
Vì vậy việc tăng cường dạy bơi.
Nhằm trang bị cho trẻ em vùng rốn lũ, vùng ven sông.
Nhằm hạn chế những tai nạn đuối nước thương tâm.
Trong phần tin quốc tế.
Quốc hội Mỹ bất đồng về dự luật an ninh biên giới.
Triều Tiên hối thúc Mỹ có chiến lược đàm phán mới.
Vấn đề an ninh biên giới tiếp tục gây nên bất đồng.
Trong giới lập pháp Mỹ.
Thượng viện Mỹ vừa bác bỏ dự luật.
Về gói viện trợ 4,5 tỷ đô la Mỹ.
Được Hạ viện thông qua một ngày trước đó.
Cùng ngày, Thượng viện Mỹ lại thông qua.
Một phiên bản khác cùng các điều khoản phù hợp hơn.
Với ưu tiên chính sách của Tổng thống.
Donald Trump và Đảng Cộng Hòa.
Dù đều thông qua 4,5 tỷ đô la Mỹ ngân sách.
Nhưng dự luật của Hạ viện không bao gồm.
Bất kỳ khoản chi nào cho Bộ Quốc phòng.
Cũng như các khoản bù chi hoặc chi phí.
Làm thêm của cơ quan di trú và hải quan.
Tổng thống Mỹ Donald Trump tuyên bố.
Sẽ phủ quyết dự luật này.
Trong khi đó, dự luật của Thượng viện Mỹ lại đề nghị.
Chi 3 tỷ đô la Mỹ cho công tác viện trợ nhân đạo.
Ở khu vực biên giới, trong đó có chi phí.
Hỗ trợ văn phòng tái định cư tị nạn.
Của Bộ Y tế và dịch vụ nhân sinh.
Với sự bất đồng này, giờ đây.
Lưỡng viện Quốc hội Mỹ sẽ phải tìm kiếm.
Thỏa hiệp trước khi đệ trình phiên bản cuối cùng.
Lên Tổng thống Donald Trump để ký thông qua.
Trước khi bắt đầu kỳ nghỉ Quốc khánh.
Vào tuần sau. Hạ viện cũng sẽ cân nhắc.
Bổ sung một số yêu cầu trong phiên bản.
Đã được thông qua của Hạ viện.
Trong khuôn khổ chuyến thăm Cuba.
Thứ trưởng Ngoại giao và phụ trách truyền thông.
Của Venezuela vừa tố cáo.
Các biện pháp trừng phạt đơn phương của Mỹ.
Là chiến lược có hệ thống và có chủ đích.
Của Mỹ vi phạm nhân quyền của người dân.
Phát biểu họp báo.
Tại La Habana, Thứ trưởng Ngoại giao.
Nhấn mạnh cuộc khủng hoảng hiện nay.
Của Venezuela không thể lan rộng tới quy mô.
Hiện tại, nếu không có các biện pháp.
Trừng phạt của Washington.
Ông cho biết hiện đang có hơn 40 tỷ đô la Mỹ.
Của Venezuela bị lưu giữ tại 40 ngân hàng.
Quốc tế theo yêu sách của Mỹ.
Trong khi ngành dầu khí, nguồn thu.
Ngoại tệ chủ yếu của quốc gia Nam Mỹ này.
Đã tổn thất khoảng 23 tỷ đô la Mỹ.
Thứ trưởng Ngoại giao Venezuela cho hay.
Chuyến thăm lần này của ông tới Cuba.
Nhằm tìm hiểu kinh nghiệm của đảo quốc Caribe.
Trong việc đối phó với các biện pháp.
Bao vây cấm vận của Mỹ suốt 6 thập kỷ qua.
Đồng thời bày tỏ tin tưởng vào thành công.
Của tiến trình đối thoại với phe đối lập đang diễn.
Mỹ nên có hành động để có một chiến lược.
Mới nếu muốn khôi phục các cuộc đàm phán.
Phi hạt nhân hóa. Đây là tuyên bố.
Vừa được Bộ Ngoại giao Triều Tiên đưa ra.
Qua đó cảnh báo thời hạn một năm mà.
Bình Nhưỡng đặt ra đang cạn dần.
Theo quan chức Bộ Ngoại giao Triều Tiên.
Phụ trách về các vấn đề với Mỹ.
Mỹ gần đây đã đề cập đến khả năng đối thoại.
Với Triều Tiên trong khi vẫn tiến hành.
Các hành động thù địch. Đối thoại không thể.
Tự diễn ra khi Mỹ không hành động để có.
Một cách tiếp cận thực tế, phục vụ lợi ích.
Của cả hai bên. Washington không còn.
Nhiều thời gian nếu muốn đạt kết quả.
Hồi tháng 4 vừa qua, nhà lãnh đạo Triều Tiên.
Kim Jong Un khẳng định sẽ đợi tới cuối năm nay.
Để Mỹ có cách tiếp cận linh hoạt hơn.
Tuyên bố mới nhất của Triều Tiên được đưa ra.
Trong thời điểm đặc phái viên của Mỹ về Triều Tiên.
Ông Stephen Biegun đã tới thủ đô Seoul.
Theo thông báo của Bộ Ngoại giao Hàn Quốc.
Quan chức Mỹ có cuộc gặp với người đồng cấp.
Hàn Quốc Lee Do-hoon cùng các quan chức khác.
Với nội dung tập trung xoay quanh.
Khả năng nối lại đàm phán phi hạt nhân hóa.
Nhà chức trách Argentina vừa thông báo.
Vừa triệt phá một đường dây buôn lậu.
Vũ khí quốc tế lớn, thu được gần một.
Đơn vị vũ khí các loại và bắt.
Đối tượng liên quan.
Trong chiến dịch truy quét tội phạm.
Tại nhiều địa phương trên cả nước.
Cảnh sát Argentina đã tiến hành hơn 52 vụ đột kích.
Một số vũ khí của băng nhóm có nguồn gốc.
Từ Mỹ và châu Âu được tăng trữ.
Tại Argentina trước khi vận chuyển.
Của Paraguay để tới Brazil.
Theo Bộ An ninh Argentina.
Sau 8 tháng điều tra, cảnh sát liên bang.
Argentina đã phát hiện được phương thức hoạt động.
Của nhóm này chủ yếu do các nhóm.
Buôn ma túy lớn của Brazil điều hành.
Trong chiến dịch này, nhà chức trách đã thu giữ.
Tổng cộng hơn 166.000 đô la Mỹ.
Nhiều lựu đạn, súng trường phan.
Súng máy Browning, thuốc súng.
Mìn chống tăng, kính soi đêm.
Hơn 30.000 đơn vị đạn dược và nhiều loại vũ khí.
Hạng nặng khác.
Thân ái chào tạm biệt.